Tuy nhiên, ở Việt Nam từ trước đến nay, khách hàng luôn là người chịu thiệt vì chỉ nắm dao đằng lưỡi.
Hơn nữa, ở Việt Nam hiện nay chưa có cơ chế giám sát chất lượng dịch vụ của các nhà mạng.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.